Liên quan đến chiêu thức lừa bán lan đột biến, Công an thành phố Thanh Hóa vừa điều tra, làm rõ và bắt giữ 5 đối tượng chính trong ổ nhóm cướp, cưỡng đoạt tài sản xảy ra trên địa bàn.
Theo kết quả điều tra, Phạm Văn Tân tức Hoàng ở xã Đông Tiến, huyện Đông Sơn đã mua hai cây lan đột biến của một nam thanh niên sinh năm 1992 ở xã Quảng Minh, thành phố Sầm Sơn, tỉnh Thanh Hóa với giá 68 triệu đồng.
Sau đó Tân thông báo cho người bán là hai cây lan đột biến trên bị sai giống và yêu cầu phải đền bù thiệt hại số tiền 200 triệu đồng.
Do bản thân người bán cũng bị lừa nên đã xin đền bù số tiền gốc là 70 triệu đồng và chuyển tiền vào tài khoản của vợ Tân, nhưng Tân không đồng ý.
Sau đó Tân cùng 6 đối tượng khác đến nhà người bán đe dọa, hành hung và yêu cầu phải đền bù thêm cho Tân 180 triệu đồng.
Tuy nhiên, khi hai vợ chồng người bán đến nhà Tân để thương lượng thì nhóm của Tân đã chửi bới và yêu cầu vợ chồng người bán phải trả đủ số tiền lên tới 400 triệu đồng.
Sau đó đồng ý rút xuống còn 250 triệu đồng.
Sau khi nhận được 120 triệu đồng của vợ chồng người bán, nhóm của Tân vẫn hành hung và yêu cầu phải viết giấy vay nợ và chuyển nhượng lại cổ phần đối với cây lan Hồng Minh Châu trị giá khoảng 30 triệu đồng.
Sau khi lấy được tiền từ người bán, các đối tượng đã chia nhau tiêu xài, vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.